Thưa quý vị, sau hơn 2 tuần xét xử và nghị án, phiên tòa vụ án chuyển nhượng sai phạm đất vàng.
Với các bị cáo từng là cựu lãnh đạo tỉnh Bình Dương sẽ diễn ra phần tuyên án vào chiều ngày hôm nay.
Vào lúc 14 h ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ tiến hành tuyên án đối với cựu bí thư Bình Dương Trần Văn Nam.
Và 27 bị cáo khác trong vụ án chuyển nhượng sai phạm đất vàng ở Bình Dương.
Các bị cáo gồm cựu lãnh đạo của tỉnh Bình Dương, các lãnh đạo và cựu lãnh đạo của nhiều doanh nghiệp.
Bị truy tố về hai nhóm tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí và tham ô tài sản.
Cáo trạng và diễn biến phiên tòa thể hiện ông Trần Văn Nam và ông Trần Thanh Liêm.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương đã ký những văn bản đồng ý áp giá đất thấp hơn mức giá quy định.
Cụ thể là hơn 51.000 đồng một mét vuông đất để giao các diện tích đất vàng cho Tổng công ty Bình Dương.
Thời điểm đó do bị cáo Nguyễn Văn Minh làm chủ tịch. Các diện tích đất vàng gồm 145 ha.
Khu nghỉ dưỡng đảo Hồ Điệp và 43 ha tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một.
Sau đó bị cáo Nguyễn Văn Minh cùng với cấp dưới dùng các diện tích đất này để góp vốn vào các công ty tư nhân.
Là công ty Tân Phú, Tân Thành, Âu Lạc, Impoco.
Biến đất công thành đất tư hưởng lợi số tiền lớn.
Các bị cáo trong vụ án được xác định gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 5.000 tỷ đồng.
Công an tỉnh An Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Phan Văn Út.
Còn gọi là Phụng, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Đáng chú ý, đối tượng từng có một tiền án 18 năm tù.
Vào ngày 28 tháng 8, khi Út và Sẵn là em rể của mình đang ăn nhậu.
Thì vợ của Sằn đến gọi về.
Hai vợ chồng đã xảy ra cãi vã.
Út đến khuyên can thì hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Út đã dùng kéo đâm một nhát vào ngực trái của Sản khiến Sản tử vong.
Sau khi gây án, Út bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác vận động thuyết phục, vào chiều ngày 29 tháng 8, Út đã ra đầu thú.
Út là đối tượng từng có một tiền án 18 năm tù về tội hiếp dâm trẻ em.
Với hai tội danh giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Lương Văn Hiếu trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa phải nhận bản án 9 năm 6 tháng tù.
Mâu thuẫn với vợ cũ của mình, Hiếu mang theo cuốc sang nhà chị Nguyễn Thị Hoa để giải quyết.
Không chỉ dùng cuốc đập phá xe ô tô của chị Hoa, đối tượng còn đánh liên tiếp ba nhát vào đầu và vai của vợ cũ.
Chưa dừng lại, khi nhìn thấy chị Hoa được đưa đi cấp cứu, đối tượng còn dùng đá ném vỡ kính xe ô tô.
Hiếu đã phải nhận tổng hình phạt là 9 năm 6 tháng tù giam cho tội giết người và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Một vụ cháy đã bất ngờ xảy ra tại trung cư ở số 197 Trần Phú, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bốn người ở tầng 10 bị mắc kẹt đã được cảnh sát cứu thoát.
Thông tin ban đầu vào hồi 5 giờ 30 phút ngày 30 tháng 8 xảy ra vụ cháy tại căn hộ 1004 trung cư 197 Trần Phú.
Phường Văn Quán, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận.
Đông đã đến hiện trường.
Ngay khi tiếp cận hiện trường, lực lượng công an đã triển khai phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Các chiến sĩ đã cứu kịp thời được 4 người ở căn hộ bên cạnh ra ngoài an toàn.
Tuy nhiên, một số đồ dùng vật dụng trong căn hộ đã bị thiêu rụi.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản và điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Trước đó vào tối ngày 29 tháng 8 tại chợ Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp cũng đã xảy ra cháy.
Lửa phát ra từ một cửa hàng tạp hóa, sau đó lan nhanh sang 9 gian khác.
Vào lúc khoảng 18 giờ, ngọn lửa bùng phát mạnh tại cửa hàng tạp hóa, cột khói cao hàng chục mét cùng với tiếng nổ lớn.
Lúc này chợ vẫn còn người ra vào.
Các tiểu thương cùng với người dân xung quanh dập lửa nhưng bất thành do nhiều gian hàng chứa vải và vật liệu dễ cháy.
Nhiều xe cứu hỏa cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Lấp Vò được điều đến hiện trường.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, ngọn lửa được khống chế.
Vụ cháy không gây thương vong, song ít nhất 10 kiosk bán tạp hóa, vải, quần áo đã bị thiêu rụi.
Cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại và xác định nguyên nhân.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ Bắc Ninh.
Hiện nay các lực lượng chức năng đang tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động khiến 34 công nhân bị thương.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto tại lô G5 khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàng Sơn, phường Tân Hồng, thị xã Tử Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Theo đó vào khoảng 9 giờ 10 phút.
Ngày hôm nay đã xảy ra sự cố nổ đường ống tháp xử lý tại khu vực tầng 3 công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto.
Qua công tác nắm tình hình ban đầu tại hiện trường cho tới trưa ngày hôm nay 30 tháng 8.
Xác định có 34 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Sức khỏe của các nạn nhân đã tạm thời ổn định.
Chủ tịch UBND tỉnh Bắc Ninh chỉ đạo các cơ quan chức năng và công ty trách nhiệm hữu hạn Seochin Auto thăm hỏi động viên các nạn nhân.
Đồng thời chỉ đạo công an tỉnh khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Hiện công tác khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân sự cố, cấp cứu và điều trị cho các nạn nhân đang được tập trung thực hiện.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử 10 bị cáo trong vụ buôn bán trái phép chất ma túy và bay lắc ngay trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, thành phố Hà Nội.
Nhóm các bị cáo bị truy tố về ba tội danh.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Gồm Nguyễn Xuân Quý, bệnh nhân Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Cùng Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Trung Kiên, Nguyễn Công Thường, Lê Hoàng Hải, Bùi Trí Hải.
Trong vụ án này, 4 nhân viên Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 bị xét xử.
Trong đó bị cáo Đỗ Thị Lưu, cựu trưởng khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền hầu tòa về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 3 ngày.
Nhóm đối tượng có hành vi dùng xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 gây ùn tắc giao thông trên địa bàn xã Tân Phong, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bạc Liêu đưa ra xét xử phúc thẩm về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 24 tháng 11 năm 2020, năm bị cáo cùng chú tại ấp Nhàn Dân A, xã Tân Phong, thị xã Giá Rai.
Điều khiển hai xe ô tô chắn ngang quốc lộ 1 dẫn đến các phương tiện tham gia giao thông bị ùn tắc.
Mặc dù lực lượng công an đã vận động thuyết phục, thế nhưng các bị cáo vẫn không chấp hành.
Đặc biệt là bị cáo Lê Thị Dung và Ngô Kim Châu còn nằm ra giữa đường, leo lên xe ô tô để chửi bới.
Xác định hành vi của 5 bị cáo đã vi phạm pháp luật gây cản trở giao thông nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tòa án nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt y án bị cáo Lê Thị Dung 3 năm tù giam.
Các bị cáo Ngô Văn Kiến, Ngô Văn Trạng và Nguyễn Thanh Hiệp 2 năm 6 tháng tù giam.
Riêng bị cáo Ngô Kim Châu bị phạt 2 năm tù hưởng án treo.
Gắn thiết bị định vị lên xe ô tô thế nhưng không phải vì mục đích là chống trộm mà để trộm lại chính chiếc xe này.
Và đây là phương thức mà một nhóm gồm có 3 đối tượng đã sử dụng để đem ô tô đi bán rồi lấy trộm lại.
Ba đối tượng đã bị lực lượng công an huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang bắt giữ sau 19 giờ gây án.
Vào đầu tháng 8 năm 2022, Nguyễn Tiến Hoàng chú tỉnh Phú Thọ sử dụng hình ảnh căn cước công dân.
Giả mua chiếc xe ô tô VinFast Fadil cũ tại thị xã Phú Thọ.
Sau đó Hoàng gắn thiết bị định vị lên xe ô tô rồi bán cho một khách mua trú tại huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Khi giao xe, Hoàng giữ lại một chìa khóa xe.
Theo định vị, xác định chiếc xe ô tô đã bán đang ở huyện Yên Dũng.
Vào ngày 14 tháng 8, Hoàng rủ Bùi Tiến Dũng chú tỉnh Phú Thọ và Nguyễn Trọng Thanh chú tỉnh Vĩnh Phúc thuê xe đến huyện Yên Dũng.
Sau 4 ngày theo dõi, vào ngày 18 tháng 8, lợi dụng lúc chủ xe sơ hở, Hoàng sử dụng chìa khóa có sẵn mở khóa lấy trộm chiếc ô tô đem về thành phố Việt Trì.
Thay đổi đặc điểm của phương tiện, thay biển số giả hòng qua mắt lực lượng chức năng, tuy nhiên đã bị lực lượng công an huyện Yên Dũng bắt giữ.
Liên quan đến vụ triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề với quy mô lớn hoạt động trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố 11 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trong đó, hai bị can Lưu Hoàng Phi Hùng và Bùi Thị Tú Trinh là vợ chồng cùng trú tại phường 1 thành phố Tuy Hòa bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc.
Chín bị can khác bị khởi tố về tội đánh bạc.
Trước đó vào ngày 24 tháng 8, ban chuyên án đã huy động 236 cán bộ chiến sĩ từ các đơn vị địa phương chia thành 22 tổ, đồng loạt đột nhập bắt quả tang tại các địa điểm đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Các địa điểm đánh bạc thuộc thành phố Tuy Hòa, huyện Phú Yên, thuộc thành phố Tuy Hòa, huyện Phú Hòa, huyện Sơn Hòa, huyện Sông Hinh và thị xã Đông Hòa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã bắt giữ 11 đối tượng, đồng thời tạm giữ trên 2,1 tỷ đồng tiền mặt, nhiều loại trang sức, kim loại màu vàng và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đang xác minh để xử lý nhóm đối tượng đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng Internet xảy ra tại quán cà phê không tên thuộc địa bàn ấp Mỹ Phú 1, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Vào khoảng 14 giờ ngày 29 tháng 8, lực lượng chức năng đã kiểm tra quán cà phê không tên trên địa bàn ấp Mỹ Phú 1 thì đã phát hiện bắt giữ 17 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long và huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền qua mạng Internet. Thu giữ tại hiện trường gồm một TV dùng để cá cược các trận đá gà, số tiền trên 20 triệu đồng, 13 điện thoại di động và 10 xe mô tô. Được biết mỗi bàn cá cược từ 50.000 đồng đến 500.000 đồng.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại an toàn, thuận tiện cho người dân nhân dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tại Hà Nội, lực lượng công an đã triển khai các phương án bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại nhiều khu vực trọng điểm dự kiến sẽ tập trung đông người trong dịp nghỉ lễ lần này như là bến xe khách, nhà ga, các tuyến giao thông trọng điểm, các khu vực sẽ diễn ra các hoạt động văn hóa, nghệ thuật trong dịp nghỉ lễ.
Tuyến đường vành đai 3, tuyến cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố.
Và cũng là tuyến có một trong những bến xe khách lớn nhất của Hà Nội.
Trong một vài ngày trở lại đây, những vi phạm kiểu như thế này diễn ra rất phổ biến.
Những ngày trước và sau đợt nghỉ lễ, dọc tuyến này thường là địa điểm phát sinh nhiều diễn biến phức tạp về tình hình trật tự an toàn giao thông, gây nguy hiểm và khó khăn cho việc đi lại của người dân trong thời gian cao điểm người dân đi và quay trở lại thành phố.
Việc xử lý triệt để những vi phạm như thế này đang là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Chuyên đề kế hoạch bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát và bố trí các cán bộ chiến sĩ đứng ở các nút giao thông trọng điểm để xử lý triệt để những tình trạng xe khách, xe dù đón trả khách gây ùn tắc giao thông, gây nên sự thiếu an toàn khi tham gia giao thông.
Đội cảnh sát số 6 đã bố trí lực lượng 100% cán bộ chiến sĩ túc trực để đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở các điểm ùn tắc giao thông, nhất là khu vực quanh bến xe Mỹ Đình, Hồ Tùng Mậu.
Ở những chỗ mà là tập trung rất nhiều.
Trường cao đẳng và trường đại học.
Cùng với đó, tại trung tâm thành phố, nơi dự kiến sẽ diễn ra một số hoạt động văn hóa nghệ thuật, các tuyến dẫn đến các khu vực này cũng được lực lượng cảnh sát cơ động tuần tra kiểm soát liên tục, kịp thời xử lý nghiêm những hành vi ngổ ngáo của các thanh thiếu niên như thế này.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho người dân trong suốt thời điểm trước, trong và sau đợt nghỉ lễ.
Trong dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9 này, đơn vị đại đội 1 đã xây dựng một kế hoạch phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn Hoàn Kiếm, tập trung vào các địa điểm nóng mà khu vực hồ, nhất là địa điểm hồ Hoàn Kiếm là một khu vực nóng của trung tâm của thành phố Hà Nội.
Đơn vị đã xây dựng kế hoạch là tuần tra ngăn chặn các đối tượng có dấu hiệu cổ vũ và đua xe trái phép trên địa bàn hồ.
đội vị đã xây dựng kế hoạch phòng chống đua xe trái phép trên địa bàn hồ